Trong hai ngày 12 và 13 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đến thăm, tặng quà gia đình chính sách.
Trao kinh phí hỗ trợ xây nhà trên địa bàn xã Tràng Đà, thành phố Tuyên Quang và xã Tân Thịnh, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đoàn đã trao tặng 80 triệu đồng và 10 tấn xi măng cho gia đình một hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại huyện Chiêm Hóa.
Đồng thời trao quà học bổng cho 50 học sinh có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Hoạt động về nguồn lần này của Đảng ủy Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là việc làm thiết thực nhằm tri ân mảnh đất Tân Thịnh xưa.
Đã đùm bọc che chở cho cán bộ chiến sĩ trong những ngày kháng chiến chống thực dân Pháp gian khổ và anh dũng.